Trước đó, trong quá trình khống chế kẻ cầm dao uy hiếp bệnh nhân, thiếu tá công an Nguyễn Hoài Sơn, trưởng công an phường Phương Mai, Hà Nội đã bị đối tượng đâm vào cổ.
Hiện anh đã được phẫu thuật và qua cơn nguy kịch.
Đối tượng Phạm Thế Loát là người đã dùng dao khống chế một nữ bệnh nhân tại bệnh viện Bạch Mai.
Theo cơ quan công an, sau khi nhận được tin báo, công an phường Phương Mai và công an quận Đống Đa đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Đối tượng Loát yêu cầu lực lượng công an phải có xe đưa y và vợ y cũng là bệnh nhân đang điều trị tại khoa tiêu hóa tại bệnh viện về Ninh Bình.
Một cán bộ công an lái xe chở đối tượng, vợ và bệnh nhân nữ bị khống chế về Ninh Bình.
Khi xe di chuyển cách bệnh viện khoảng 3 đến 4 km, đang chờ đèn đỏ ở gần bến xe nước ngầm, đối tượng này bất ngờ mở cửa, đạp người bệnh bị khống chế xuống rồi cầm dao đâm vào cổ cán bộ công an.
Ngay sau đó đối tượng được khống chế và đưa về cơ quan công an.
Cán bộ công an bị trọng thương cũng đã được đi cấp cứu tại Bệnh viện Bạch Mai Hà Nội với vết thương sâu dài gần 10 cm ở vùng cổ và hiện đã qua cơn nguy kịch.